Mạng, một nạn nhân khác cũng bị đất vùi lấp nhưng may mắn được lực lượng cứu hộ ứng cứu kịp thời.
Hiện lực lượng chức năng đã tiếp cận hiện trường để tiến hành điều tra vụ việc.
Tỉnh Quảng Ninh vừa phải hứng chịu một đợt mưa lớn nặng nề nhất trong vòng 40 năm qua.
Nước dâng lên không thoát kịp đã làm ngập lụt hàng nghìn ngôi nhà.
Tuy nhiên, thiệt hại nặng nề nhất lại đến từ những vụ sạt lở tại khu dân cư.
Chôn vùi hàng trăm ngôi nhà dưới đất đá và bùn thải.
Hàng năm tại những bãi đổ thải của vùng than Quảng Ninh phải gánh hàng trăm triệu mét khối thải là đất đá, xỉ than đổ ra.
Tạo nên những khối núi nhân tạo cao hàng trăm mét.
Thêm vào đó, đất tại đây thường xốp, không có độ kết dính.
Theo lý giải của các công ty than, các bãi thải luôn được đổ cát phân tầng.
Tuy nhiên, đợt mưa lũ lớn trên địa bàn vẫn đang tiềm ẩn nguy cơ sạt lở.
Tựa như những quả bom nổ chậm ngay trên đầu người dân.
Cùng với rất nhiều địa phương khác, từ ngày 28 tháng 7 đến ngày 4 tháng
Trên địa bàn tỉnh Điện Biên đã xảy ra mưa lớn dẫn đến lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ.
Làm thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Lực lượng công an tỉnh Điện Biên đã có nhiều việc làm thiết thực.
Giúp nhân dân từng bước khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra.
Ngay sau khi xảy ra mưa lũ, công an các huyện, thị xã, thành phố huy động cán bộ chiến sĩ xuống các địa bàn cơ sở.
Nhanh chóng di rời nhân dân ra khỏi vùng lũ, giúp đỡ các hộ gia đình bị thiệt hại dựng nhà tạm.
Trong đợt này, Công an tỉnh Điện Biên cùng với công ty trách nhiệm hữu hạn Thanh Oánh.
Và doanh nghiệp tư nhân Thái Biên, tỉnh Điện Biên hỗ trợ hàng nghìn ngày công, lương thực, thuốc men và tiền mặt.
Với tổng trị giá gần 900 triệu đồng để giúp nhân dân khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra.
Tin thế giới.
Siêu bão Soudelor dự báo sẽ đổ bộ vào Đài Loan vào chiều tối ngày nay.
Và đến ngày mai sẽ đổ bộ vào các tỉnh miền đông Trung Quốc.
Để chủ động đối phó với siêu bão, Đài Loan đã đình chỉ hàng loạt chuyến tàu.
Và di chuyển khẩn cấp hơn 2.600 người dân ra khỏi vùng nguy hiểm.
Trong khi Trung Quốc khởi động báo động khẩn cấp cấp 3 để đối phó với cơn bão.
Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường đã ra chỉ thị yêu cầu các địa phương liên quan.
Và cơ quan chức năng triển khai hiệu quả các biện pháp phòng ngừa.
Hạn chế tối đa tổn thất về tài sản, bảo vệ an toàn tính mạng cho người dân. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự 120 giây lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.